Ngày 20 tháng 2, tức ngày 11 tháng Giêng, tại khu di tích lịch sử văn hóa đền Trần, Chùa Tháp.
Phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định đã diễn ra lễ rước kiệu Ngọc Lộ, rước chân nhang của vua Trần Nhân Tông.
Từ chùa Tháp sang đến Thiên Trường. Đây là nghi thức mở đầu cho lễ hội khai ấn đền Trần Xuân Giáp Thìn.
Lễ hội tâm linh này từ lâu đã trở thành nét văn hóa truyền thống của người dân Việt Nam.
Đặc biệt trong mỗi dịp xuân về cũng là thời điểm nhiều lễ hội đình chùa mở cửa đón du khách thập phương.
Theo các nhà nghiên cứu lịch sử văn hóa, nghi lễ khai ấn đền Trần với ý nghĩa nhân văn lớn lao là cầu mong cho thiên hạ thái bình, thịnh vượng.
Lễ hội khai ấn đền Trần Nam Định được tổ chức vào dịp đầu xuân hàng năm nhằm bảo tồn, phát huy những giá trị văn hóa.
Giáo dục truyền thống yêu nước, chống giặc ngoại xâm, tưởng nhớ công đức của các bậc tiền nhân.
Ghi nhớ công lao to lớn của Vương triều nhà Trần đã có công dựng nước, khai sông, lấn biển, mở mang bờ cõi với hào khí Đông A sáng ngời.
Ba lần đánh giặc thắng giặc Nguyên Mông.